Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết các hãng xe công nghệ đã bắt đầu mở lại dịch vụ xe máy từ ngày hôm qua, mùng 8 tháng 2.
Theo ghi nhận, các ứng dụng chạy xe ôm công nghệ như Grab, Be cũng đã bắt đầu đón khách.
Sở yêu cầu các hãng xe chịu trách nhiệm trong việc theo dõi quản lý lái xe.
Các lái xe phải được tiêm vaccine phòng dịch đầy đủ, tuân thủ 5K và các quy định hiện hành của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Y tế.
Bảo đảm không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.